Tình hình dịch bệnh đã khiến cuộc sống của nhiều người lao động gặp rất nhiều khó khăn.
Nhằm kịp thời chia sẻ, động viên để họ vượt qua giai đoạn này.
Tại thành phố Đà Nẵng, hàng nghìn suất quà đã được trao cho công nhân.
Tại các nhà máy thuộc các khu công nghiệp trên địa bàn.
Thành phố cũng đã nghiên cứu chủ trương để có giải pháp hỗ trợ lâu dài.
Nhất là đối với những người lao động trong lĩnh vực du lịch.
Chị Nguyễn Thị Hoài hiện là công nhân một nhà máy thuộc khu công nghiệp An Đồn, thành phố Đà Nẵng.
May mắn vì công ty vẫn duy trì được tiến độ sản xuất, có việc làm.
Dù không bằng trước đây, thế nhưng chồng thất nghiệp, mọi chi phí vẫn phải duy trì.
Ở nhà thuê khiến cuộc sống rất chật vật.
Đó cũng là tình trạng chung của rất nhiều công nhân trong tình hình dịch bệnh hiện nay.
Để động viên, chia sẻ với chị và các công nhân của nhà máy.
Liên đoàn Lao động thành phố đã trao quà hỗ trợ là một số nhu yếu phẩm cần thiết.
Cái sự quan tâm giúp đỡ của động viên đó.
Giúp đỡ cho bọn em vượt qua trong cái khó khăn của bệnh dịch hiện tại bây giờ.
Đó, cho nên là em cũng cảm ơn.
Động viên này giúp để tinh thần của công nhân.
Để có thể đem nhà có phấn cấn lên để vượt qua mọi khó khăn.
Trong đợt này, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã trao 5.000 suất quà.
Cho công nhân tại các nhà máy thuộc các khu công nghiệp và khu công nghệ cao trên địa bàn.
Tổng giá trị trên 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trao một.
Xuất quà hỗ trợ mỗi suất 1 triệu đồng cho đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 ở các công đoàn cơ sở thuộc Liên đoàn Lao động quận Sơn Trà.
Tuy là cái sự hỗ trợ không lớn nhưng mà đấy là cái sự chia sẻ, quan tâm.
Sự hỗ trợ kịp thời của các cấp công đoàn đến với người lao động.
Bởi vì trong cái cuộc sống thường nhật chắc chắn nó cũng sẽ gặp những cái khó khăn do ảnh hưởng của Covid.
Nên cho nên là một số.
Người lao động công nhân thì bị giảm việc làm, cho nên là chúng tôi quyết định có cái sự hỗ trợ này.
Mong mọi người đoàn viên, người lao động cùng đồng lòng quyết tâm cùng với Đảng bộ.
Chính quyền nhân dân thành phố trong công tác phòng chống dịch.
Phía Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng cho biết đang rà soát danh sách.
Để hỗ trợ cho người lao động trong lĩnh vực du lịch hiện đang bị thất nghiệp.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã đồng ý đề xuất giao cho các sở ngành nghiên cứu.
Thực hiện chủ trương cho người lao động ngành du lịch vay vốn từ ngân hàng chính sách.
Mỗi trường hợp vay tối đa 100 triệu đồng trong khoảng thời gian từ 3 đến 5 năm.
Nhằm giúp người lao động duy trì cuộc sống trong thời gian mất việc làm.
Gặp nhiều khó khăn do ngành du lịch liên tục ảnh hưởng nặng nề.